Thời tiết miền Bắc đang có những diễn biến thất thường và có dấu hiệu chuyển sang đông.
Người dân cần đề phòng với nguy cơ mắc các bệnh về đường hô hấp.
Chất lượng không khí và môi trường tại nước ta đang giảm trầm trọng theo thời gian.
Điều này tạo điều kiện thuận lợi cho nhiều loại bệnh ung thư có chiều hướng gia tăng và ngày càng phức tạp.
Nhiều ca phẫu thuật khó lần lượt được các y bác sĩ Việt Nam thực hiện thành công.
Đây là tín hiệu đáng mừng cho sự tiến bộ vượt trội của ngành ghép tạng nước ta.
Vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong chương trình ngày hôm nay.
Tôi là Phương Thanh, quý vị và các bạn đang theo dõi Sống Khỏe trên truyền hình Nhân dân.
Quý vị và các bạn thân mến, theo thông tin chính thức từ Bộ Y tế cho biết,
Dịch sốt xuất huyết đang trong những tháng cao điểm.
Ghi nhận mỗi tuần đều có hàng trăm ca mắc mới.
Tính riêng tại thủ đô Hà Nội chỉ từ ngày 14 đến ngày 20 tháng 10.
Toàn thành phố ghi nhận thêm hơn 800 ca mắc sốt xuất huyết.
Từ đầu năm đến nay, thành phố có hơn 7.500 ca mắc sốt xuất huyết.
Nhưng chưa ghi nhận trường hợp tử vong.
Bệnh nhân mắc sốt xuất huyết có xu hướng gia tăng từ tháng 9 đến nay.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội dự báo.
Những tháng cuối năm, tình hình dịch bệnh sốt xuất huyết trên địa bàn thành phố tiếp tục diễn biến phức tạp.
Số ca mắc có thể tăng cao do chu kỳ của đỉnh dịch thường vào tháng 10 và tháng 11.
Đáng nói, theo ghi nhận của phóng viên tại Trung tâm nhiệt đới Bệnh viện Bạch Mai.
Trong số những bệnh nhân sốt xuất huyết trong thời gian cao điểm vụ dịch tại trung tâm.
Có tới khoảng 25% là phụ nữ mang thai.
Triệu chứng ban đầu của sốt xuất huyết rất giống với sốt virus hay cảm.
Nên khó có thể xác định là sốt xuất huyết ngay từ lúc ban đầu.
Nhiều phụ nữ mang thai nhập viện với các triệu chứng sốt cao, đau nhức người.
Vì chuẩn bị vào tháng cuối của thai kỳ.
Nên bệnh nhân này rất lo lắng, sợ rằng sốt xuất huyết có thể ảnh hưởng đến sự phát triển của em bé.
Sốt xuất huyết khi mang thai có thể ảnh hưởng đến cả người mẹ và thai nhi.
Vì vậy nếu nghi ngờ sốt xuất huyết nên đến bệnh viện ngay, không nên chủ quan điều trị tại nhà.
Còn bệnh nhân nữ này đang điều trị hết ngày thứ năm.
Tại khoa y học nhiệt đới Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam.
Chị cho biết lúc mới phát sốt, cứ nghĩ mình bị sốt thông thường.
nên nhờ người nhà đi mua thuốc về uống.
Đến 4 giờ sáng ngày hôm sau, toàn thân chị bị nhức mỏi, chân không đi nổi.
Và được đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Tại đây, chị được lấy máu xét nghiệm và bác sĩ kết luận bị sốt xuất huyết.
Theo Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam cho biết.
Đến nay đơn vị đã tiếp nhận và điều trị hơn 440 trường hợp bệnh nhân sốt xuất huyết.
Tăng gấp 3 lần so với cùng kỳ năm trước.
Dự báo những tháng còn lại của năm 2019, số lượng ca bệnh sốt xuất huyết sẽ tiếp tục tăng cao.
Cho đến thời điểm hiện tại thì năm nay cũng có một số trường hợp là sốt xuất huyết.
Sốt xuất huyết đang biểu hiện nặng hơn.
Năm trước, chúng tôi cũng tiếp nhận một số trường hợp là sốc sốt xuất huyết.
Và một số trường hợp là xuất huyết phải truyền máu cho đến thời điểm hiện tại.
Thì may mắn là cho đến thời điểm này.
Thì những trường hợp nặng như vậy cũng đã hồi phục.
Chưa có trường hợp nào tử vong tại Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam.
Hiện tại sốt xuất huyết vẫn đang ở cao điểm dịch do thời tiết mưa nắng thất thường.
Tạo điều kiện cho mũi sinh sôi phát triển.
Do những biến chứng nguy hiểm có thể xảy ra.
Các chuyên gia khuyến cáo.
Phụ nữ mang thai cần đặc biệt chủ động phòng mũi đốt.
Mắc màn khi ngủ, diệt bọ gậy và giữ sạch môi trường xung quanh nơi ở.
Để bảo đảm không phát sinh ổ dịch.
Thời điểm giao mùa là lúc mà lượng bệnh nhân mắc các bệnh liên quan đến đường hô hấp.
Đặc biệt là nhiễm cúm gia tăng.
Dù là căn bệnh phổ biến.
Tuy nhiên thì các chủng virus của các bệnh này đều có sự biến đổi hàng năm.
Vì vậy mà người dân không nên chủ quan.
Theo bác sĩ tại Bệnh viện Bạch Mai.
Các bệnh về hô hấp trong đó phổ biến nhất là.
Các bệnh cúm gia tăng nhanh trong cộng đồng.
Tại giai đoạn giao mùa.
Cùng với các nguyên nhân từ ô nhiễm môi trường.
Bệnh có thể sẽ diễn biến nặng hơn.
Nếu như không có biện pháp phòng tránh điều trị hợp lý kịp thời.
Đặc biệt là trong những cái mùa chuyển giao như thế này thì cái.
Thời tiết lạnh.
Nếu bệnh nhân mà không giữ ấm.
Thì có thể bị nhiễm khuẩn đường hô hấp trên.
Ban đầu có thể chỉ là hắt hơi, sổ mũi.
Sau đó đau họng và dần dần những cái vi khuẩn đó.
Có thể lan xuống đường hô hấp dưới.
Và dẫn đến là bệnh nhân sẽ bị đợt cấp.
Của bệnh phổi tắc nghẽn.
Còn hơn nữa là hiện tại trong tình trạng thời tiết.
Của Hà Nội hiện nay thì cũng rất nhiều khói bụi.
Trong các thông tin.
Phương tiện truyền thông cũng đã nêu rồi.
Thì nếu mà bệnh nhân mà ra ngoài mà không đeo khẩu trang.
Thì hít phải những khói bụi đấy là cũng có thể bị đợt cấp.
Hiện tại thời tiết đang trong giai đoạn chuyển mùa.
Thời tiết lạnh nên bệnh nhân dễ nhiễm bệnh.
Ban đầu có thể chỉ hắt hơi sổ mũi.
Nhưng sau đó sẽ diễn biến nặng hơn.
Hơn nữa, vấn đề ô nhiễm môi trường nhiều khói bụi.
Nếu bệnh nhân không đeo khẩu trang.
Sẽ có nguy cơ bị bệnh cao hơn.
Theo các bác sĩ, cúm là căn bệnh phổ biến.
Dễ nhiễm và đa số dễ dàng chữa khỏi.
Tuy nhiên hàng năm.
Các chủng virus cúm đều có sự biến đổi.
Vì vậy người dân không thể chủ quan.
Trẻ nhỏ và người già là đối tượng dễ bị nhiễm cúm nặng nề.
Nên gia đình cần hết sức chú ý.
Tránh nhiễm lạnh.
Trong môi trường dễ nhiễm bệnh.
Cần có các biện pháp phòng tránh.
Các chuyên gia y tế khuyến cáo người dân trên cả nước.
Đặc biệt là người dân miền Bắc.
Cần chủ động có những biện pháp phòng, tránh bệnh.
Cũng như điều trị đúng khi đã mắc bệnh.
Cho bản thân và những người chung quanh.
Các cái bệnh truyền nhiễm mà hay gặp.
Thì nếu có được vaccine.
Mà kể cả ngoài chương trình tiêm chủng mở rộng.
Nếu mà chúng ta có điều kiện.
Thì cũng cố gắng tiêm cho trẻ.
Vấn đề thứ tư nữa là chúng ta phải.
Tổ chức các cái biện pháp phòng bệnh tốt.
Ví dụ như là đeo khẩu trang.
Hoặc là vệ sinh bàn tay.
Hoặc là ví dụ như khi mà đã có người mắc cúm.
Thì phải nên cách ly tương đối.
Và mọi người thì nên tự giác.
Đeo khẩu trang.
Để tránh lây truyền các bệnh cho người khác.
Bên cạnh những đối tượng dễ tổn thương.
Như trẻ em và người già.
Thì cả những người có tình trạng sức khỏe tốt.
Ở những độ tuổi khác cũng không được chủ quan.
Mà cần chủ động thực hiện bảo vệ sức khỏe.
Bằng những biện pháp như là tiêm phòng vaccine.
Hàng năm, ăn uống đầy đủ chất dinh dưỡng.
Khi có biểu hiện của bệnh đường hô hấp.
Nên khám và điều trị ngay.
Không để bệnh nặng thêm.
Tình trạng ô nhiễm môi trường trong những năm qua.
Được đánh giá là có diễn biến phức tạp.
Theo chiều hướng xấu, khó kiểm soát.
Đây cũng là một trong những nguyên nhân.
Khiến số lượng bệnh nhân mắc các bệnh về ung thư.
Gia tăng nhanh.
từ thời điểm đầu năm hai nghìn hai
Năm 2018 cho đến hết tháng 6 năm hai nghìn mười chín.
Bệnh viện Ung Biếu Hà Nội.
Đã tiếp nhận 17.929 ca bệnh nhập viện.
Trong đó gần 90% nguyên nhân khởi phát bệnh.
Được xác định đến từ các lý do môi trường.
Như không khí, nguồn nước bị ô nhiễm.
Nhiều bệnh nhân tới khám và điều trị.
Tại Bệnh viện Ung Biếu Hà Nội.
Có tình trạng chung là sống tại các khu vực phát triển.
Có các công trình xây dựng, khu vực khai thác.
Khu công nghiệp lớn.
Trong thời gian dài.
Đến khi thấy có dấu hiệu sức khỏe bị ảnh hưởng.
Thì mới đi khám.
Bác sĩ chẩn đoán là như vậy và đã điều trị ở đây.
Được gần 2 năm rồi. Nguyên nhân.

các bệnh phổ biến như ung thư phổi ung thư da
Các cái độc hại, bốn doanh nghiệp đá về xã đây.

Xe cộ cũng tấp nập cũng mệt. Đấy.
Hiện tại bây giờ là cũng ô nhiễm môi trường. Theo thông tin từ bệnh.
tắc biệt là bệnh biệt phổ
Mắc và thực hiện điều trị.
Bệnh phổ biến như ung thư phổi.
Thư da có chiều hướng ngày càng gia tăng. Vấn đề ô nhiễm không khí nó liên quan đến vấn đề phát triển công nghiệp, liên quan đến khói bụi. Ngày nay người ta liên quan đến cái vấn đề người ta đo cái độ hạt độ về cái hạt bụi kích thước dưới 10.
Theo lời khuyên từ chuyên gia.
Với tình trạng môi trường ngày càng diễn biến phức tạp.
Theo chiều hướng xấu và khó kiểm soát như hiện nay.
Người dân nên chủ động bảo vệ sức khỏe.
Tránh các khu vực khói bụi cao.
Hạn chế di chuyển vào thời điểm môi trường.
Có mức độ cảnh báo độc hại cao.
Đeo khẩu trang khi ra ngoài.
Và đặc biệt người dân nên hình thành thói quen.
Thực hiện tầm soát ung thư chuyên khoa sâu.
Coi đây là hoạt động khám bệnh thường kỳ.
Để phát hiện bệnh sớm.
Nâng cao hiệu quả chữa trị.
Quý vị và các bạn thân mến.
Trải qua gần 30 năm.
kể từ năm một nghìn chín trăm chín mươi
Ngành y tế Việt Nam chúng ta đã tiến hành.
Ca ghép thận đầu tiên.
Và tới nay.
Kể từ ca ghép thận này.
Ngành ghép mô tạng ở Việt Nam.
Đã có những bước tiến vượt bậc.
Ghi danh Việt Nam vào bản đồ ghép tạng thế giới.
Có thể nói về trình độ, số ca ghép.
Các bệnh viện đã thực hiện được ghép tạng.
Ngày một nâng lên đáng kể.
Điều này được minh chứng qua hàng loạt.
Những thành công trong ghép tạng.
Cho các trường hợp khó trong thời gian vừa qua.
Bệnh nhi này được chẩn đoán.
Vàng da ứ mật từ lúc 3 tháng tuổi.
Do hội chứng rối loạn chuyển hóa mật hiếm gặp.
Nếu không được ghép gan kịp thời.
Bệnh nhi này sẽ tử vong do biến chứng suy gan.
Rất may mắn.
Cả bố và mẹ cháu đều có gan phù hợp để hiến.
Và bố cháu bé là người hiến gan cho cháu.
Lúc mà em nằm trong phòng mổ.
Thì khi mà cháu được các bác sĩ cứu.
Thì em rất là vui.
Và lúc đấy mặc dù rất đau.
Nhưng mà cũng biết là.
Con mình đã được cứu.
Và các bác sĩ đã tận tình.
Phẫu thuật cũng như là chăm sóc.
Cảm giác của mình như được sinh ra lần.

Phẫu thuật được thực hiện bởi hơn 40 chuyên gia.
Với sự hỗ trợ chuyên môn của nhóm chuyên gia ghép tạng Đài Loan.
Với một bệnh nhi nhỏ tuổi.
Và cân nặng chỉ hơn 6 kg như vậy.
Kỹ thuật ghép gan vô cùng khó khăn.
Trước mổ mình đã tiên lượng được là.
Nó rất là khó khăn.
Bởi vì là.
Cái cân nặng nó nhỏ quá cho nên là.
Tổ chức nó rất là non yếu.
Rất dễ bị tổn thương.
Và thứ hai nữa, động mạch rất là bé.
Quả nhiên là lúc trong mổ.
Thì cái khâu khó khăn nhất.
Là cái khâu nối cái động mạch dưới kính.
Hiển vi điện tử.
Vì là phải làm 3 lần thì nó mới thông.
Trong những ngày đầu sau mổ.
Ngày nào cũng siêu âm một lần.
Để đánh giá cái sự thông thương của mạch máu.
Với những cái trường hợp này thì chúng tôi cũng học.
Tập được là cái kinh nghiệm làm việc nhóm.
Đầu tiên là làm việc nhóm.
Mỗi người sẽ có một cái chức năng.
Nhiệm vụ ở trong nhóm.
Và thực hiện thật tốt đúng theo những cái quy trình.
Chuyên môn để đảm bảo được.
An toàn người bệnh.
Tiếp theo nữa là với những trường hợp này.
Chúng tôi luôn luôn mong muốn.
Có cái sự hỗ trợ từ về phía.
Bảo hiểm y tế.
Và cái kinh phí của cái ghép gan này thì.
Cũng là một cái vấn đề.
Mà chúng ta cũng cần phải hỗ trợ.
Có những cái trường hợp tiếp theo.
Để mà có thể tiến tới ghép được.
Chỉ sau hơn 20 ngày phẫu thuật.
Bệnh nhi đã bài tiết bình thường và phát triển tốt.
Còn trường hợp bệnh nhi này.
Cháu mắc suy thận giai đoạn cuối.
có cân nặng khoảng 13 kg.
Đã vừa được các bác sĩ Bệnh viện Nhi Trung ương.
Cứu sống nhờ ghép thận.
Được biết khi 10 tháng tuổi.
Bệnh nhi đã được phát hiện suy thận.
Do cháu chỉ có duy nhất một quả thận bên phải.
Và quả thận này bị thiểu sản.
Bên cạnh đó, bệnh nhi còn bị chậm phát triển thể chất.
Do suy thận mạn.
Nên dù đã được điều trị bằng hormone tăng trưởng.
Nhưng đến nay, dù đã 6 tuổi.
Cháu cũng chỉ cao 100 cm.
Tuy đã được các bác sĩ điều trị bảo tồn từ khi mới 10 tháng tuổi.
Nhưng cuối tháng vừa qua.
Bệnh nhi có dấu hiệu tăng kali máu.
Mức lọc cầu thận giảm thấp.
Và được chẩn đoán suy thận giai đoạn cuối.
Các bác sĩ đã tiến hành thẩm phân phúc mạc.
Đồng thời tiến hành hội chẩn.
Và có chỉ định cho bệnh nhân ghép thận.
May mắn sau một thời gian làm các xét nghiệm.
Thận của mẹ bệnh nhi phù hợp để hiến.
Tới ngày 15 tháng 9.
Bệnh nhi được các bác sĩ tiến hành phẫu thuật ghép thận.
Trong quá trình ghép.
Kíp phẫu thuật được chia làm hai nhóm khác nhau.
Tiến hành song song để bảo đảm lấy thận ra.
Phải được ghép kịp thời.
Thường xuyên ạ, đến giai đoạn mà cần bổ sung như kiểu là để giai đoạn như kiểu để kéo dài thì các bác cho thuốc uống ạ.
Và đến đợt vừa rồi là.
Cách đây khoảng độ một tháng.
Các chỉ số trong máu của cháu là tăng cao.
Ure, cre tăng cao quá.
Bắt buộc là cháu phải vào mổ giảm phân.
Và trước đó là mẹ cháu cũng đã xin các bác là.
Tại vì con cháu nhỏ quá.
Cũng muốn là những cái điều kiện thì tốt nhất là.
Mẹ cháu muốn làm cho con.
Các bác cũng hướng là.
Phương pháp tốt nhất để ghép cho con.
Mẹ cháu cũng xin ngay từ đầu.
Trước thì bé chậm tăng cân.
Và nói chung lúc nào cũng mệt mỏi.
Nhưng mà sau ghép xong bạn ấy khỏe.
Ăn tốt, ngủ tốt.
Và tăng cân đều.
Khó khăn trong quá trình phẫu thuật.
Mà các bác sĩ gặp phải.
Chủ yếu là do chiều cao, cân nặng của bệnh nhi thấp.
Đây là kỹ thuật khó.
Đòi hỏi sự phối hợp vô cùng chặt chẽ của cả ekip.
Với trẻ lớn hoặc ở người lớn ấy.
Thì cái đường mổ ghép thận nó là từ đường phía bên này.
Với hai bên, bên phải, bên trái này.
Thì chúng ta sẽ ghép vào cái.
Ở vùng hố chậu này.
Nhưng mà ngoài ổ bụng.
Vì với cái kích thước như vậy.
Thì sẽ đủ để chứa.
Một cái thận của người lớn.
Nhưng với những trẻ nhỏ.
Thì cái ổ này nó sẽ rất là bé.
Không thể đủ để chứa được cái quả thận.
Nếu chúng ta cứ cố ép vào.
Thì nó sẽ ép cái quả thận.
Ghép lại và nó sẽ là ảnh hưởng.
Đến chức năng của cái thận ghép.
Do vậy cái kỹ thuật mà.
Mổ ghép những cái trẻ nhỏ nó khác.
Khác tương đối nhiều.
Chúng ta không thể ghép ngoài ổ bụng được.
mà chúng ta phải ghép trong hồ bụng
Chỉ sau ghép 4 ngày.
Tình trạng bệnh nhi tiến triển tốt.
Cháu tỉnh táo, ăn uống tốt, tiểu nhiều.
Từ 300 đến 400 ml một giờ.
Chức năng thận trở về bình thường.
Việc thực hiện chạy thận giúp người bệnh duy trì sự sống.
Nhưng chất lượng cuộc sống của trẻ rất thấp.
Chế độ ăn uống kiêng khem.
Thường khiến trẻ còi cọc chậm lớn.
Kèm theo rất nhiều nguy cơ đe dọa tính mạng.
Như cao huyết áp, suy tim.
Nếu người bệnh được thực hiện ghép thận.
Chất lượng cuộc sống có thể gần được như trẻ bình thường.
Và sự phát triển thể chất giống như trẻ bình thường.
Nhu cầu ghép mô tạng hiện nay ở nước ta là rất lớn.
Mỗi năm có thêm hàng nghìn người bệnh.
Cần đến nguồn tạng để ghép.
Do thiếu nguồn mô tạng.
Nên nhiều người đã phải qua đời trong thời gian chờ đợi.
Nguồn tạng hiến khan hiếm.
Là do có những rào cản từ vấn đề nhận thức.
Tâm linh đến chính sách pháp luật hiện hành.
Mỗi năm có hàng nghìn người bệnh.
Cần nguồn tạng ghép.
Nhưng nguồn mô tạng hiến tặng lại rất hạn chế.
Vấn đề khó khăn nhất của ngành ghép tạng nước ta hiện nay.
Là thiếu nguồn mô tạng để ghép.
Đặc biệt là nguồn hiến tặng từ người chết não.
Việc hiến mô tạng ở nước ta vẫn chưa mang tính phổ biến.
Và chưa được nhiều người chấp nhận.
Điều đáng nói là trong khi ở các nước phát triển.
Có tới hơn 90% nguồn cung cấp mô tạng.
là từ các bệnh nhân chết não, chết tuần hoàn.
Thì ở Việt Nam, nguồn mô tạng chủ yếu vẫn từ người cho sống.
Nguồn tạng có thể đến từ hai đối tượng.
Một là những người đang khỏe mạnh.
Tình nguyện hiến một phần cơ thể mình.
Hoặc một tạng cho người thân, gia đình.
Và nguồn tạng thứ hai là từ những người mà bị tai nạn giao thông.
Những người bị tai biến mạch máu não.
Những người được chẩn đoán chết não.
Thì có thể cùng một lúc hiến được nhiều tạng.
Cho nhiều bệnh nhân khác.
Thì ở đây là cái sự nghiệp phát triển ghép tạng của Việt Nam.
Không thể phát triển được nếu không có sự phát triển.
Về số những người mà chủ động hiến tạng.
Chúng tôi thì trong năm gần đây thì.
Cũng đã tiến hành rất nhiều các chương trình.
Phối.
Hợp với cả Trung tâm Điều phối Ghép tạng Quốc gia.
Và bản thân bệnh viện Việt Đức.
Cũng có những cái nhóm tư vấn.
Thì chúng tôi thấy rằng là có sự thay đổi.
Nhận thức của người dân.
Tuy nhiên cái hiệu quả của nó là chưa thật rõ rệt.
Bên cạnh khó khăn trong việc khan hiếm nguồn tạng.
Thì vẫn còn tồn tại những hạn chế khác.
Như việc tương thích giữa tạng của người hiến và người nhận tạng.
Điều kiện kiên quyết đầu tiên.
Là giữa người hiến và người nhận.
Phải có sự hòa hợp về mặt miễn dịch.
Điều kiện thứ hai.
Là người hiến.
Hoàn toàn là người khỏe mạnh.
Không bị mắc bất kỳ một bệnh lý nặng.
Hoặc bệnh lý nhiễm trùng mãn tính nào.
Như vậy là trong dân số.
Không phải trường hợp nào.
Cũng có thể là sẵn sàng hiến tạng được.
Điều kiện thứ ba là tuổi.
Chúng tôi khống chế tuổi.
Tuổi trẻ quá hoặc tuổi trên 60 tuổi.
Cũng hạn chế việc hiến tạng.
Qua ba cái tiêu chuẩn đó.
Đánh giá kỹ càng đó.
Thì chúng tôi sẽ tiến hành.
Lấy tạng của người hiến khỏe mạnh.
Để ghép cho người.
Và có một điều cũng rất là may mắn.
Là đối với cả gan.
Thì nếu một người khỏe mạnh hiến một phần gan.
Của mình cho người thân.
Thì sau khoảng độ 3 tháng thì cái phần gan còn lại.
Nó sẽ phì đại ra.
Nó bù trừ được khoảng 80, 90%.
So với cả gan bình thường.
Như vậy về mặt hiến gan.
Thì hoàn toàn không có để lại bất kỳ.
Một cái ảnh hưởng về mặt chức năng.
Có thể khẳng định.
Chỉ trong vòng gần 10 năm.
Thành tựu ghép tạng của Việt Nam.
Đã thu được những tiến bộ vượt bậc.
Cả về kỹ thuật lấy ghép mô tạng.
Song số lượng người được ghép tạng vẫn còn hết sức khiêm tốn.
So với nhu cầu đang ngày một tăng cao.
Tuy nhiên, vấn đề khó khăn nhất.
Của ngành ghép tạng nước ta hiện nay.
Là thiếu nguồn mô tạng để ghép.
Đặc biệt là nguồn hiến tặng từ người chết não.
Có thể thấy cho đến thời điểm này.
Việc hiến mô tạng ở nước ta vẫn chưa mang tính phổ biến.
Và chưa được nhiều người chấp nhận.
Mục tiêu của chúng tôi làm sao.
Tăng được tối đa cái số lượng ghép tạng.
Để phục vụ tối đa cho người dân.
Thứ hai là chúng tôi cũng giảm.
Ngày nằm viện xuống.
Để làm sao mà cái chi phí nó giảm bớt đi.
Và người dân cũng có thể nhanh chóng trở lại.
Cuộc sống làm việc hàng ngày.
Thứ ba nữa là cũng tìm mọi cách.
Để tăng cái nguồn tạng.
Từ cái cho chết não.
Cũng như từ hiến sớm lên.
Và cái thứ tư là cũng sẽ hợp tác.
Với cả các trung tâm khác trong vấn đề chia sẻ.
Các cái nguồn tạng.
Và cập nhật những cái kiến thức mới.
Để có thể làm sao mà.
Điều trị nhiều ca bệnh nặng phức tạp hơn.
Quý vị và các bạn thân mến.
Dù đi sau thế giới 50 năm.
Và sau châu Á 20 năm.
Nhưng Việt Nam đã và đang làm chủ.
Các kỹ thuật ghép tạng phức tạp.
Ngang tầm với các nước tiên tiến trên thế giới.
Từ trang thiết bị hiện đại.
Cho đến chất lượng chuyên môn của các y bác sĩ.
Ngày càng được nâng cao.
Bên cạnh đó, số lượng các cơ sở y tế.
Đủ điều kiện ghép tạng.
Đều đang dần tăng lên theo từng năm.
Đưa ngành ghép tạng của nước ta.
Ngày càng hoàn thiện và phát triển.
Để mang lại hy vọng sống.
Cho nhiều người mắc bệnh hiểm nghèo.
Đã theo dõi chương trình ngày hôm nay.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.